Hôm nay cũng là ngày thứ ba diễn ra phiên tòa xét xử giai đoạn 2 vụ án Phạm Công Danh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Thiên Thanh và các đồng phạm.
Vào ngày hôm nay, phiên tòa bước sang phần xét hỏi các bị cáo Phạm Công Danh, Trầm Bê.
Và 44 bị cáo trong vụ án.
Trước đó, trong phiên xét xử chiều qua, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Đã công bố cáo trạng.
Theo cáo trạng, Phạm Công Danh là người đề ra chủ trương và chỉ đạo lập khống hồ sơ.
Vay 6.630 tỷ đồng của ngân hàng xây dựng sang gửi tại ba ngân hàng Sacombank, TPBank, BIDV.
Những sai phạm này của Phạm Công Danh và các đồng phạm khiến ngân hàng xây dựng bị thiệt hại hơn 6.100 tỷ đồng.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cũng bị truy tố trong vụ án này.
Ông Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Sacombank.
Bị cáo buộc là người đã bàn bạc và thống nhất với Phan Huy Khang, nguyên tổng giám đốc Sacombank.
Cho Phạm Công Danh vay tiền qua các công ty của Danh số tiền là 1.800 tỷ đồng.
Cũng trong phiên xét xử vào chiều qua, đại diện hội đồng xét xử thông báo.
Ông Trần Bắc Hà, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng BIDV.
Đã có đơn xin vắng mặt tại phiên tòa với lý do đang điều trị bệnh.